Thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ sáng nay ngày 12 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,8 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 420 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 120,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và còn có khả năng mạnh thêm.